Kỳ họp thứ 10 là kỳ họp cuối cùng của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, vì vậy phiên chất vấn đã nhận được sự quan tâm của các đại biểu và cử tri cùng với nhân dân trong cả nước.
Hãy cùng chúng tôi điểm lại những nội dung nổi bật của phiên chất vấn trong kỳ họp thứ 10 của nhiệm kỳ này.